Qua tin báo của quần chúng nhân dân, công an huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp đã kiểm tra cửa hàng tạp hóa của anh Bùi Văn Hào.
Trú tại xã Thông Bình, huyện Tân Hồng và phát hiện ở đây có số lượng lớn thuốc lá nhập lậu.
Anh Bùi Văn Hào là chủ cửa hàng khai nhận mua số thuốc lá này từ một người không rõ danh tính.
Chỉ đặt hàng qua điện thoại và được giao tận nhà.
Lực lượng công an đã thu giữ trên 4 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại để tiếp tục làm rõ vụ việc này.